Hiện nay tỉnh Lào Cai vẫn còn 87 thôn bản chưa có điện hoặc có điện nhưng theo hình thức tự kéo.
Do đó trong thời gian qua, ngành điện lực của tỉnh Lào Cai đã nỗ lực phối hợp.
Đẩy nhanh tiến độ xây dựng, kéo điện về các thôn bản vùng sâu, vùng xa.
Đây là công trình cấp điện cho ba thôn thuộc xã Xuân Hòa, huyện Bảo Yên.
Với tổng mức đầu tư là 8,1 tỷ đồng, dự án sau khi hoàn thành sẽ cung cấp điện cho 191 hộ dân.
Việc triển khai công trình là mong mỏi từ rất lâu của người dân.
Trước đây không có điện lưới thì bà con nhân dân ở ba bản đây là chủ yếu là cái điện nước bé bé.
Bốn hộ này trong một cái máy mà kéo xa khoảng 3 km thì khi về nhà thì mỗi một gia đình chỉ được một cái bóng thắp sáng.
Nay được Đảng, Nhà nước quan tâm đến thì bây giờ nhân dân cũng rất phấn khởi.
Tiến tới thì chắc chắn là bà con nhân dân cũng sẽ sắm sửa đài rồi tivi.
Cái việc mà phát triển kinh tế ở khu vực này sau khi có điện sẽ thuận lợi hơn rất nhiều.
Ví dụ như từ điện thì chúng ta sẽ có hệ thống tưới áp dụng các công nghệ cao để tưới nhỏ giọt hoặc tưới phun cho từng loại cây trồng.
Đồng thời có điện thì bà con sẽ được tiếp cận các thông tin tiến bộ khoa học kỹ thuật tốt hơn và nhanh hơn đến bà con.
Và việc có điện là giúp cho bà con sẽ có cuộc sống văn minh hơn.
Tỉnh Lào Cai dự kiến đến năm 2020, toàn tỉnh sẽ bảo đảm 100% các thôn bản có điện lưới quốc gia theo quy định.
Với phương châm ưu tiên phấn đấu đến hết năm nay sẽ xóa hết thôn bản trắng về điện.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo ngành công thương phối hợp với công ty điện lực Lào Cai và đơn vị địa phương.
Hỗ trợ triển khai các giải pháp kéo điện về cho người dân.
Đối với Lào Cai của chúng ta thì còn khoảng 87 thôn nữa chưa có điện lưới quốc gia.
Và đây cũng là cái mục tiêu của Đảng bộ tỉnh Lào Cai là đến năm 2020 là phải xóa toàn bộ những thôn bản trắng chưa có điện.
Phải sử dụng rất nhiều các cái nguồn lực.
Từ trung ương, địa phương, rồi ngân sách, rồi vốn vay các cái tổ chức ODA, rồi là các cái vốn vay, rồi các cái vốn đóng góp của các cái nhà thủy điện.
Điện là một trong những tiêu chí quan trọng trong 19 tiêu chí xây dựng nông thôn mới ở khu vực miền núi.
Do vậy, việc đưa điện lưới quốc gia về các thôn bản từng bước đáp ứng nhu cầu về điện cho việc phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho người dân, đồng thời bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.